Thời gian gần đây, số ca mắc mới tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang ở mức cao.
Chiếm một phần không nhỏ trong số đó là những y bác sĩ và nhân viên y tế.
Từ tháng 1 đến tháng 9 năm 2021, Bệnh viện Nguyễn Tri Phương, tp hcm.
Ghi nhận 327 nhân viên y tế mắc COVID-19, trong đó chủ yếu là các nữ điều dưỡng.
Tại sao lực lượng tuyến đầu đã tiêm vaccine nhưng vẫn còn tồn tại nhiều trường hợp mắc COVID-19 như vậy?
Bệnh viện Nguyễn Tri Phương, tp hcm công bố khảo sát đặc điểm về các ca nhiễm ncov.
Là nhân viên y tế trong hội nghị khoa học kỹ thuật lần thứ 19 của bệnh viện.
Cụ thể, trong số 257 bệnh nhân y tế mắc covid mười chín đồng ý tham gia nghiên cứu.
Có 180 trường hợp là nữ, cao gần gấp 2,5 lần so với nam giới.
Điều dưỡng là nhóm bị lây nhiễm cao nhất so với bác sĩ, kỹ thuật viên, nhân viên khác.
Phân tích nguyên nhân, nhóm nghiên cứu cho rằng.
Điều dưỡng là người trực tiếp chăm sóc bệnh nhân, làm việc trong thời gian dài.
Thường xuyên tiếp xúc với bệnh nhân và thân nhân.
Đặc biệt, điều dưỡng phải tiếp xúc với các bệnh nhân thường.
Chưa có triệu chứng mắc covid mười chín rõ ràng hoặc chưa có kết quả xét nghiệm sars cov hai chính xác.
Nghiên cứu cũng chỉ ra đa số các ca nhiễm không có bệnh lý nền đi kèm.
Và được tiêm đủ hai mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Do đó, người bệnh có triệu chứng nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Sớm khỏi bệnh, không ghi nhận trường hợp tử vong.
Tuy nhiên, trong số các nhân viên y tế mắc covid mười chín của Bệnh viện Nguyễn Tri Phương.
Ghi nhận 5 người mắc ung thư, 12 người bị bệnh tim mạch, 18 ca thừa cân.
Đây đều là các bệnh nền, yếu tố nguy cơ cao khi mắc covid mười chín.
Khảo sát của Bệnh viện Nguyễn Tri Phương cũng chỉ ra sự khác biệt.
So với nghiên cứu của chùm ca nhiễm đột phá tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Tp hcm hồi tháng 6 năm 2021.
Cụ thể, trong 62 ca nhiễm của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tham gia nghiên cứu.
Tỷ lệ nam giới chiếm đa số, chủ yếu làm công việc hành chính, giá trị CT là 31.
Sự khác biệt trên được cho là vì tỷ lệ nhân sự và giới tính của hai bệnh viện khác nhau.
Thời gian khảo sát và thời điểm nhiễm bệnh của các nhân viên y tế khác nhau.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Võ Đức Chiến, giám đốc bệnh viện Nguyễn Tri Phương nhận định.
Thực hành và quản trị lâm sàng cần được tuân thủ để kiểm soát tình trạng lây nhiễm trên.
Các quy trình chuẩn sẽ giúp đảm bảo an toàn cho nhân viên y tế tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời hạn chế thấp nhất về số ca nhiễm do lực lượng nhân viên y tế làm công tác tuyến đầu.
Và chăm sóc điều trị bệnh nhân.
Suốt thời gian qua, nhân viên y tế là nhóm đối tượng có nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Thường xuyên phải làm việc tăng giờ trong tình trạng thiếu đồ bảo hộ cá nhân.
Tại tp hcm, trạm trưởng trạm y tế Phước Lộc, huyện Nhà Bè và điều dưỡng khoa hồi sức tích cực.
Bệnh viện Nhân dân Gia Định đã tử vong vì Covid-19 khi làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Cập nhật tình hình phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, Sở Y tế tp hcm đã ban hành công văn khẩn về quy trình đánh giá cấp độ dịch.
Tại các địa phương trên địa bàn thành phố.
Theo sở, thời gian qua, một số quận huyện chưa sử dụng đúng số liệu để đánh giá cấp độ dịch.
Tại địa phương. Do đó, trong công văn mới, Sở Y tế tp hcm yêu cầu các đơn vị lưu ý một số vấn đề.
Kèm theo là nội dung cách tính các tiêu chí cũng như quy trình, trách nhiệm trong đánh giá cấp độ dịch.
Cụ thể, việc đánh giá cấp độ dịch covid mười chín.
Tại địa phương thuộc tp hcm sẽ dựa trên ba tiêu chí, gồm có số ca mắc mới tại cộng đồng.
Trên 100 dân một tuần, tỷ lệ tiêm vaccine phòng covid mười chín, khả năng thu dung điều trị covid mười chín.
Tiêu chí 1 và 2 đều có thể lấy từ số liệu thống kê cụ thể, số ca mắc mới trong tuần.
Được Bộ Y tế công bố từ thứ Sáu tuần trước đến thứ Năm tuần này.
Trong khi đó, số người được tiêm vaccine covid mười chín được trích xuất từ nền tảng quản lý tiêm chủng.
Mốc thời gian lấy số liệu cũng là tới hết thứ năm.
Đáng chú ý.
Tiêu chí thứ ba, khả năng thu dung điều trị covid mười chín chỉ được đánh giá là đạt.
Khi các địa phương đảm bảo số lượng trạm y tế lưu động, tổ chăm sóc người nhiễm ncov tại cộng đồng.
Theo dõi F cách ly ở nhà theo quy định, các F trên địa bàn được chăm sóc, quản lý tốt.
Nếu không đảm bảo trang thiết bị y tế, phương tiện phòng hộ cho các trạm y tế lưu động.
Hay tổ chăm sóc người nhiễm ncov tại cộng đồng. F cách ly tại nhà chưa được chăm sóc.
Và quản lý theo quy định, tiêu chí này được đánh giá là không đạt.
Việc đánh giá cấp độ dịch được thực hiện mỗi tuần ở các cấp phường, xã, quận, huyện.
Thành phố Thủ Đức và cấp toàn thành phố.